Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1 vừa cấp cứu thành công cho một bệnh nhi 3 tuổi đến từ Tiền Giang.
Bị viêm cơ tim tối cấp bằng kỹ thuật dùng tim phổi nhân tạo ECMO.
Theo các bác sĩ, trước đây những trường hợp viêm cơ tim tối cấp nặng gần như tỷ lệ tử vong là 100%.
Việc đặt ECMO giúp duy trì sự sống và bệnh nhi đã hồi phục ngoạn mục sau gần một tuần điều trị.
Cách đây chỉ vài ngày, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê, môi tím, thở hước, trụy tim mạch nặng, tim rời rạc.
Bé được chẩn đoán viêm cơ tim tối cấp, sốc tim, rối loạn nhịp tim, tính mạng như chỉ mảnh treo chuông.
Vì người nhà tự ý điều trị, mua thuốc cho cháu uống nên dẫn đến nhập viện muộn.
Nhận thấy bệnh nhân nguy kịch, các bác sĩ bệnh viện Nhi Đồng 1 đã báo động đỏ hội chẩn liên viện.
Quyết định tiến hành kỹ thuật ECMO để cấp cứu cho bệnh nhân.
Khi áp dụng phương pháp này trên bệnh nhân 3 tuổi, nặng 11 cân là vô cùng khó khăn vì không thể tiếp cận được các mạch máu.
Do tình trạng của bé rất nặng, không thể chuyển đến phòng mổ chính.
Nên các bác sĩ đã tạo phòng mổ di động để thực hiện ca mổ tại chỗ.
Tiến hành nhanh chóng tiếp cận mạch máu, rồi sau đó các bác sĩ hồi sức cấp cứu đã chuẩn bị sẵn sàng cái vận hành hệ thống ECMO.
Cho nên trong vòng khoảng 30 phút sau khi khởi động thì chúng tôi đã tiến hành gắn hệ thống ECMO vào cho bệnh nhân.
Và rất là thần kỳ là sau khi chúng ta đã thiết lập hệ thống ECMO thì tình trạng huyết động học đứa bé đã cải thiện một cách đáng kể.
Nếu diễn tiến thuận lợi, bé có thể được xuất viện sau khi siêu âm kiểm tra chức năng tim mạch.
Khuyến cáo các bậc phụ huynh nên theo dõi sức khỏe cho con.
Khi có bệnh, không được tự ý dùng thuốc điều trị.